Tại thành phố Cần Thơ đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 71 năm ngày Cách mạng tháng 8.
Và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam mùng 2 tháng 9.
Tại buổi lễ, ông Võ Thành Thống, Phó Bí thư, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Ôn lại truyền thống hào hùng của ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Bước vào thời kỳ xây dựng và phát triển đất nước, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Cần Thơ.
Luôn kế thừa những thành tựu và bài học kinh nghiệm đã qua.
Sau 30 năm cùng với cả nước tiến hành công cuộc đổi mới và 12 năm thành phố Cần Thơ trực thuộc Trung ương.
Trong bối cảnh có nhiều thuận lợi và cũng không ít khó khăn, nhưng được sự quan tâm lãnh đạo của Trung ương.
Sự chỉ đạo và giúp đỡ của chính phủ, các bộ ngành trung ương, do vậy thành phố Cần Thơ đã phát triển vững chắc.
Nhân dịp này, Thành ủy Cần Thơ đã trao huy hiệu 55 năm, 60 năm, 65 năm tuổi Đảng cho 218 đồng chí trên địa bàn thành phố Cần Thơ.